Và chiều nay, Công an quận Bình Tân, tp Hcm cho biết đang điều tra nguyên nhân vụ cháy.
Tại một cơ sở gia công ghế sofa trong hẻm 441 Lê Văn Cưới, phường Bình Trị Đông A.
Khiến cho nhiều tài sản bị thiêu dụi.
Trước đó vào khoảng 6 giờ cùng ngày, người dân phát hiện cháy nên hô hoán.
Nhận được tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Bình Tân.
Huy động nhiều xe chữa cháy cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ có mặt tại hiện trường.
Triển khai công tác khống chế và dập lửa.
Vụ cháy không gây thiệt hại gì về người nhưng nhiều tài sản bên trong căn nhà.
Như máy móc hàng hóa bị lửa thiêu dụi.
Hiện nguyên nhân cũng như thiệt hại từ vụ cháy vẫn đang được điều tra làm rõ.